Trong bối cảnh nhu cầu năng lượng Việt Nam đang ngày một gia tăng, nguồn năng lượng truyền thống như là than đá và dầu mỏ lại đang dần cạn kiệt.
Thì nguồn năng lượng tái tạo đang được cả thế giới quan tâm, đặc biệt là nguồn năng lượng mặt trời.
Việt Nam là nước có tiềm năng về năng lượng mặt trời. Mật độ năng lượng mặt trời trung bình khoảng 4,3 kwh trên mét vuông.
Số ngày nắng nóng trung bình khoảng 2.000 giờ trên năm.
Dù tiềm năng lớn, nhưng việc khai thác nguồn năng lượng mặt trời ở Việt Nam cho đến thời điểm này là không đáng kể.
Sự phát triển của điện mặt trời hiện nay đã và đang nhận được sự quan tâm của các nhà đầu tư trong và ngoài nước với các dự án công suất từ 20 MW đến trên 300 MW tại một số địa phương, tập trung chủ yếu ở khu vực miền Trung.